Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Nam bão số 6, ở đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, ở đảo Cô Tô có gió giật cấp.
Hồi 7 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23,0 độ Vĩ Bắc, 108,5 độ Kinh Đông trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, cách biên giới các tỉnh Đông Bắc Bắc Bộ khoảng 220 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Nam bão số 6, trong ngày và đêm nay.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm một đợt.
Các khu vực khác thuộc Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa vừa.